Là đơn vị đứng chân trên địa bàn có đông đồng bào người Mông sinh sống, nên việc nâng cao hiểu biết pháp luật cho người dân nơi đây có ý nghĩa rất quan trọng.
Vì vậy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Tránh xa các tệ nạn xã hội và kẻ xấu lợi dụng lôi kéo, làm ảnh hưởng đến trật tự an ninh tuyến biên giới.
Một buổi tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật tại nhà văn hóa bản Phà Lõm do cán bộ đồn biên phòng Tam Hợp phối hợp thực hiện.
Nội dung của buổi tuyên truyền là nét đẹp trong thờ cúng tổ tiên của đồng bào người Mông.
Điều đặc biệt, nội dung tuyên truyền được truyền tải bằng ngôn ngữ địa phương để người dân dễ nghe, dễ hiểu và thực hiện.
Hiện nay thì đang có số hộ thì không thực hiện được phong tục của mình.
Thì hiện nay chúng ta để luôn luôn mà động viên cho số hộ đó để thực hiện và làm phong tục của chúng ta.
Về an ninh các thứ thì kiểm tra đi người đi ra vào thì cũng luôn luôn là phải kiểm tra hết.
Kết hợp tuyên truyền cụ thể từng bản và huy động sự vào cuộc mạnh mẽ, kịp thời của già làng, trưởng bản, người có uy tín.
Gắn trách nhiệm cho từng ban ngành đoàn thể, thường xuyên bám nắm địa bàn, các địa điểm phức tạp về an ninh trật tự để tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Bằng cách làm này, từng bước nâng cao nhận thức về pháp luật cho người dân địa bàn biên giới.
Hàng tháng thì cái chỗ này là duy trì được thường xuyên, rồi làm tốt được công tác là tuyên truyền, đặc biệt là về phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Rồi là công tác tuyên truyền những chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Cùng với tuyên truyền phổ biến pháp luật là đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội bằng mô hình cụ thể, phù hợp với điều kiện.
Khí hậu, thổ nhưỡng và địa hình biên giới, qua đó từng bước đẩy lùi các hoạt động vi phạm an ninh trật tự ở vùng biên.
Đảng ủy, Ban chỉ huy đồn biên phòng Tam Hợp phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương, các cơ quan ban ngành huyện.
Tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân nhằm nâng cao cái nhận thức, qua đó giúp đỡ nhân dân và phát triển kinh tế xã hội, ổn định cuộc sống.
đảng ủy ban chỉ huy đồn biên phòng tam hợp phù hợp với các cấp ủy chính quyền hiệp phương các cấp ủy chính quyền hiệp phương

Kịp thời nắm bắt và giải quyết kịp thời những vấn đề nảy sinh ở cơ sở, huy động sự vào cuộc đồng bộ của các cấp, các ngành trên địa bàn.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự, đẩy biên giới phía Tây Nghệ An ngày càng ổn định và phát triển.